Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi các tin tức an ninh trật tự cập nhật trong bản tin 113 online chiều của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, hàng chục cảnh sát đã có mặt phong tỏa khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2903S.
Tại số 3 Lê Quang Đạo, Mỹ Đình, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa toàn bộ khu vực trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2903S.
Chủ phương tiện được đề nghị di rời khỏi trung tâm này để thực hiện công vụ.
Liên quan đến vụ án nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phía Nam.
Mở rộng vụ án, chiều ngày năm tháng 1, cơ quan cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục khám xét phòng đăng kiểm xe cơ giới.
Cục Đăng kiểm Việt Nam có trụ sở tại Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết các bị can tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 9903G.
Đã nhận 6,5 tỷ đồng hối lộ để đăng kiểm trái quy định.
Các bị can đã bàn bạc thống nhất để thu tiền ngoài phí đăng kiểm theo quy định và phí đường bộ của các xe đăng kiểm.
Với số tiền từ 200.000 đến 500.000 đồng một xe.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh khám xét 14 trung tâm kiểm định, khởi tố 6 vụ án với 43 bị can.
Liên quan đến hành vi nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Hùng Cường.
Trú tại tỉnh Long An về hành vi giết người và cướp tài sản.
Do đánh bạc dẫn đến nợ nần, Cường nảy sinh ý định giết ông Võ Văn Liêm.
Sinh năm 1954, làm nghề chạy xe ôm để cướp tài sản.
Sáng ngày 26 tháng 12, Cường giấu sẵn hung khí trong người rồi gọi ông Liêm trở đến khu vực vắng người.
Ra tay sát hại, cướp một nhẫn vàng và xe mô tô của ông Liêm.
Trước khi rời khỏi hiện trường, Cường đem xác nạn nhân giấu xuống mương nước.
Chiều tối ngày 5 tháng 1, Cường bị bắt giữ tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc. Khám xét nơi Cường thuê trọ, lực lượng công an phát hiện thu giữ chiếc.
Xe của bị hại đã được Cường sơn màu khác và thay biển số.
Hai đối tượng Trương Minh Thương và Nguyễn Minh Phương vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ một bình xịt hơi cay.
Hai cây đoạn và một số dụng cụ để cậy khóa xe.
Thương đã điều khiển xe mô tô chở Phương từ thành phố Cà Mau chạy xuống huyện Đầm Rơi chơi.
Khi đến một tiệm tạp hóa ở ấp Hòa Trung, xã Hòa Thành, cả hai vờ mua bánh.
Lợi dụng lúc bị hại cầm tiền trên tay đã giật lấy số tiền rồi chạy mất.
Đến đoạn thuộc ấp Tân Phong B, xã Hòa Thành thì bị trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phát hiện bắt giữ.
Để đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán, Công an tỉnh Hậu Giang đã mở cao điểm tấn công.
Trấn áp các loại tội phạm, qua đó đã phá nhanh các vụ cướp, cướp giật tài sản, thu hồi tài sản trả lại cho người dân.
Trưa ngày 7 tháng 1, khi đang điều khiển xe mô tô một mình, chị Phan Trúc Phường bất ngờ bị hai thanh niên đi xe mô tô.
Từ phía sau vượt lên, giật sợi dây chuyền vàng hơn 7 chỉ.
Đó, em chạy theo nó một khúc, em thấy con cốp, em chạy thêm khúc rồi em chạy hoài hoài hoài hoài đó, em chạy không kịp rồi em khóc rồi. Nó.
Dục thuốc vô mắt em á. Rồi cái em cay quá nghĩ.
Em đi theo nó quá, chạy theo nó sợ.
Rồi nó đạp xe hoặc là nó quýnh mình này nọ đó. Em cũng.
Sợ. Rồi là em mới buông xe ra là em.
Nhận được tin báo, chỉ sau chưa đầy 3 giờ đồng hồ.
Công an huyện Vị Thủy phối hợp cùng công an huyện Châu Thành A tỉnh Hậu Giang.
Bắt được hai đối tượng gây án là Đào Quang Huy và Nguyễn Phi Hùng.
Cùng chú tại thị trấn Bảy Ngàn, huyện Châu Thành A, cùng phương tiện gây án.
Cơ quan điều tra cũng thu giữ được sợi dây chuyền tang vật và một bình xịt hơi cay của hai đối tượng. Thực hiện cái cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán 2023 thì lực lượng cảnh sát hình sự đã lên danh sách các lộ đối tượng để quản lý.
Thời gian qua thì khi nhận được cái tin báo về vụ cướp giật xảy ra ở ấp Vĩnh Lộc.
Xã Vĩnh Tường thì lực lượng đã nhanh chóng xác định được đối tượng và tiến hành ra quân chốt chặn.
Và kịp thời là bắt giữ đối tượng và thu hồi tài sản là một sợi dây chuyền để điều tra.
Để xử lý làm rõ vụ việc.
Trước đó vào 9 giờ tối ngày 31 tháng 12, anh Hồ Phước Toàn đang điều khiển xe mô tô.
Chở bạn đến đoạn đường thuộc ấp Phú Lợi A, xã Phú Hữu, huyện Châu Thành.
Thì bị một đối tượng tấn công cướp mất chiếc xe.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng bắt được đối tượng cướp xe.
Là Huỳnh Văn Nam, trú tại tỉnh An Giang, khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Cần Thơ.
Và thu hồi tăng vật trả lại cho bị hại.
Mình thấy anh em cơ quan chức năng làm việc nhanh, hiệu quả, kiểu vừa.
Vừa mất khoảng 2 ngày là bắt đầu là tìm thấy xe. Kiểu.
Em thấy thì cũng.
Cũng đỡ lo.
Với lại cũng mừng vì kiếm được tài sản.
Càng gần đến Tết Nguyên đán, các loại tội phạm như cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản sẽ gia tăng hoạt động.
Do vậy, bên cạnh nỗ lực của cơ quan công an trong tấn công trấn áp tội phạm.
Người dân cần hết sức cảnh giác bảo vệ tài sản để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa bắt quả tang 3 đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ hơn 4 tạ pháo các loại.
Cụ thể vào ngày 8 tháng 1.
Công an huyện Cam Lộ bắt quả tang Nguyễn Trường Khánh và Lê Quốc Hữu cùng chú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Đang bốc rỡ 145 hộp pháo các loại trên thùng xe ô tô.
Khám xét nhà của Khánh, công an thu giữ thêm 67 hộp pháo.
Quá trình điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm 21 hộp pháo.
Tại nhà của Nguyễn Minh Thành, trú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Tổng số pháo thu giữ là 233 hộp pháo các loại với tổng trọng lượng là trên 4 tạ.
Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Dự báo tình hình an ninh trật tự sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhất là các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Lực lượng công an đã triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm chủ động phòng ngừa.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tỉnh Bình Định.
Những ngày cuối năm, lực lượng công an toàn tỉnh Bình Định đã đồng loạt ra quân.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Trong đó công tác phòng ngừa, xử lý các đối tượng buôn bán, vận chuyển.
Và đốt pháo nổ trái phép được chú trọng để người dân biết và tự giác thực hiện.
Lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền, tập trung vào các thanh thiếu niên.
Và học sinh, giúp các em hiểu biết hơn những quy định của pháp luật về pháo.
Cũng như tính nguy hiểm khi sử dụng pháo nổ, từ đó giúp tránh được các hành vi vi phạm. Qua buổi tuyên truyền về phòng chống pháo nổ của các anh công an thì em hiểu hơn về các quy định pháp luật liên quan đến phòng chống pháo nổ, và từ những kiến thức mà em đã học được thì em đã.
Lợi nhuận từ việc mua bán pháo và các loại đồ chơi bạo lực đã khiến không ít người bất chấp.
Các quy định của pháp luật để mua bán dù biết đây là mặt hàng nguy hiểm.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng công an đã tăng cường công tác kiểm tra.
Nhắc nhở các cửa hàng tạp hóa, cửa hàng bán đồ chơi trẻ em.
Đồng thời cho các chủ kinh doanh ký cam kết và sẽ xử lý nghiêm nếu có vi phạm.
bên cạnh công tác tuyên truyền các cửa hàng bán đồ chơi trẻ em
Lực lượng công an còn tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến pháo.
Trong đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Lực lượng công an tỉnh Bình Định đã phát hiện và xử lý 10 vụ với 11 đối tượng.
Có hành vi mua bán, tàng trữ pháo trái phép.

Hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển pháo trái phép trên địa bàn.
Song song với sự nỗ lực của lực lượng công an, mỗi người dân hãy nghiêm túc chấp hành.
Các quy định của pháp luật về pháo để hạn chế các tai nạn đáng tiếc do pháo nổ gây ra.
Cùng chung tay để đón một cái Tết bình yên hạnh phúc.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Giang Sơn 9, xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Hà Trọng Thu, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu phố Nguyễn Trãi, thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Dáng người gầy ốm, lưng khom nhẹ, giọng Huế đặc trưng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.